Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã ký quyết định thực hiện khẩn cấp các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh kể từ 3 giờ ngày 23 tháng 8.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu quyết định áp dụng phong tỏa cách ly y tế toàn thành phố Bạc Liêu. Đối với thị xã Giá Rai và các huyện còn lại áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thời gian thực hiện từ 3 giờ ngày 23 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu chỉ đạo tạm dừng tất cả mọi hoạt động kinh tế xã hội, mọi người thực hiện tuân thủ chặt chẽ nguyên tắc ai ở đâu ở yên đó.
Các lực lượng chức năng khẩn trương tổ chức phong tỏa toàn thành phố Bạc Liêu, tất cả mọi người phương tiện không được di chuyển ra vào thành phố Bạc Liêu và trong phạm vi thành phố Bạc Liêu, trừ các hoạt động công vụ và y tế.
Mọi người dân phải tuân thủ, chấp hành yêu cầu hướng dẫn của các lực lượng chức năng và cơ quan y tế.
Các sở ngành đơn vị có liên quan khẩn trương triển khai các kênh phân phối, cung cấp bảo đảm điện, nước, lương thực, thực phẩm, thuốc điều trị bệnh và các hàng hóa thực sự thiết yếu trên địa bàn.